Thông tin từ bệnh viện Chợ Rẫy cho biết hai nạn nhân trong vụ cháy nhà tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vào rạng sáng ngày hôm qua 28 tháng 5.
Đang được điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy trong tình trạng bỏng hô hấp nặng, tiên lượng dè dặt.
5 giờ sáng ngày hôm qua 28 tháng 5, khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận hai bệnh nhân bỏng được chuyển đến từ bệnh viện Trưng Vương.
Bệnh nhân 25 tuổi nhập viện trong tình trạng bỏng thân mình tay chân khoảng.
40%, bệnh nhân còn lại 16 tuổi, bỏng diện tích 80%, có chấn thương ở vùng đầu.
Ekip trực đã bơm rửa lấy bụi than, đặt nội khí quản, thở oxy, chuyển đến khoa phỏng và phẫu thuật tạo hình.
Theo các bác sĩ, cả hai nạn nhân đã hít phải khói độc, lửa nóng gây ngộ độc CO, bỏng đường hô hấp.
Bệnh nhân không thể tự thở mà phải thở qua nội khí quản.
Dù được cấp cứu kịp thời nhưng tiên lượng vẫn khá dè dặt.
Đây là hai nạn nhân của vụ cháy phát ra từ căn nhà 3 tầng nằm trên đường Lê Sao, quận Tân Phú.
Vào lúc rạng sáng ngày 28 tháng 5, cơ quan chức năng đã huy động lực lượng chữa cháy kịp thời.
Tuy nhiên, vụ cháy khiến một người tử vong tại chỗ và hai người phải vào bệnh viện cấp cứu.